Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3 phối hợp cùng Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đang nỗ lực tìm kiếm một ngư dân làm nghề đăng đáy ở khu vực sông Dinh, phường 11, thành phố Vũng Tàu.
Trong lúc hành nghề đã bị rơi xuống nước và mất tích.
Theo trình báo của ông Phạm Văn Thành, bố của nạn nhân, tối 16 tháng 3, ông đi cùng con trai là Nguyễn Văn Tân.
Sinh năm 1980, hành nghề đăng đáy ở khu vực sông Dinh gần bến đò Nam Bình.
Hai bố con đi hai ghe khác nhau, trên đường quay về thì ông Thành phát hiện ghe của Tân đang quay vòng trên sông.
Mà không có người, nghi ngờ con trai gặp nạn, ông đã neo giữ thuyền lại rồi báo cho cơ quan chức năng.
Nhận tin báo, lực lượng cứu nạn đã khoanh vùng tìm kiếm, nhiều người thân và bạn bè cũng dùng phương tiện ghe thuyền.
Ra kéo sát đáy để tìm kiếm. Tuy nhiên, đến chiều tối 17 tháng 3 vẫn chưa tìm được tung tích nạn nhân.